Trong lúc đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, một chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã bị một người vi phạm giao thông điều khiển phương tiện lao thẳng vào người.
Khiến bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Vào khoảng 15 h vào khoảng 13 h 50 phút ngày 28 tháng 4, tại km số 800 500 quốc lộ 1 đoạn đi qua thị trấn Phong Điền.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông số 1 thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát hiện xe mô tô biển kiểm soát 75 h 175 060 lưu thông theo hướng Bắc Nam vi phạm tốc độ.
Trung tá Hoàng Anh Công Minh ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Thì đối tượng Phạm Ngọc An sinh năm 2001 trú tại huyện Phú Vang điều khiển phương tiện.
Phía sau chở theo Trương Ngọc Thảo Nhi sinh năm 2009 đã lao xe thẳng vào đồng chí Minh.
Khiến đồng chí Minh bị thương.
Sau khi sự việc xảy ra, Trung tá Hoàng Anh Công Minh đã được đồng đội nhanh chóng đưa vào Bệnh viện Trung ương Huế cấp cứu.